Một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu. Sau cuộc kháng chiến trường kỳ thống nhất đất nước, những người lính vừa trở về quê hương lại phải xách ba lô lên đường khi biên giới Tây Nam bị xâm phạm.
Và khi đất nước Campuchia đứng trước thảm họa diệt vong, kêu gọi sự giúp đỡ, họ lại tiếp tục cầm súng.
Đã có biết bao người nằm lại nơi đất bạn và cũng có rất nhiều người trở về quê hương với một cơ thể không còn lành lặn.
Với họ, việc sẵn sàng hy sinh cho nước bạn hồi sinh luôn là một biểu tượng sáng ngời của tình đoàn kết quốc tế.
1986, chàng thanh niên Trần Thanh Tùng ở quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ, cùng đồng đội rời quê hương nhận nhiệm vụ nơi chiến trường ca.
Khi ra đi, Tùng là chàng thanh niên vạm vỡ, nhưng ngày về lại với một cơ thể không còn lành lặn.
Đôi chân ông đã gửi lại nơi chiến trường Campuchia trong lần ra mìn mở đường cho đồng đội tiến quân.
Thì lúc nổ đó là như là hai chân thì không còn, nhưng mà không còn lúc đó đâu còn biết gì nữa. Rồi nhờ đồng đội mới thương tình mới cõng đi, cõng ra là chăm xá nọ, rồi lúc đó đâu còn biết gì nữa, trong tuần lễ mới hồi phục lại. Mà hồi phục lại lúc đó là dòm lại cái đôi chân là không còn nữa, đó rồi vậy là cuộc đời tàn phế rồi. Bị thương rồi về cũng là hối tiếc tâm bệnh viện cái bỏ lại những cái đồng đội mà từng chung sống nhau, ăn ngủ chung nhau đó.
Cũng như ông Trần Thanh Tùng, cựu chiến binh Nguyễn Văn Quẩn, tiểu đoàn thông tin mặt trận 979, quân khu 9.
Không may trong một lần hành quân.
Ở Battambang, anh bị thương phải chuyển về tuyến sau điều trị.
3 năm sau, anh xuất viện trở về quê với đôi chân tê liệt vĩnh viễn.
Để rồi từ đó, anh bắt đầu cuộc sống mới với vô vàn khó khăn.
Nhớ là không nhầm là khoảng mười mấy ngày nữa là theo đoàn quân tình nguyện rút á khỏi Campuchia thì nó có bị thương.
Đúng rồi, khi mà với một sức khỏe bình thường, khi mà mình bất ngờ mà một sao rồi chiến dịch bị thương á, thì bản thân là mất đi tất cả.
Cái tinh thần nó là lúc đó là buồn thất vọng dữ lắm, nói chung là tuyệt vọng, không, bản thân không còn muốn nghĩ gì hết, không còn muốn sống gì hết.
Hai cuộc đời, một cuộc chiến với bao hy sinh mất mát.
Mươi năm đã trôi qua, những vết thương kia không thôi nhói đau mỗi khi trái gió trở trời.
Nhưng chưa một lần họ gục ngã, bởi nếu để góp sức cho một đất nước, cho cả một dân tộc hồi sinh, thì đó chỉ là một hạt cát nhỏ.
Chiến trường của nó là nói chung là thì nói chung là sống chết là trước mắt.
Thấy đó là mất đó đó, nhưng mà nhiệm vụ phải làm thôi.
Nằm mơ mộng lắm, cũng hy vọng là một ngày đó là nếu có dịp nào đó tôi cũng trở về bên đất Campuchia để thăm những cái quê hương mà tôi đời sống ở cạnh bên đó đó.
Trong cái thời điểm nóng bỏng trên đất bạn á, thì đúng ra thì đi rất là sợ, đúng không? Phải nói là sẽ rất là sợ.
Nhưng mà đó là một cái nhiệm vụ, đó là vì bảo vệ của Tổ quốc á.
Nên dù biết rằng là cái sự nguy hiểm và cực khổ nhưng bản thân cũng lập trường và quyết định là làm hoàn thành nhiệm vụ.
Của đơn vị tổ chức đảng của giao cho.
Thật khó có thể hình dung nổi đầy đủ những điều khủng khiếp mà chế độ diệt chủng Pol Pot đã gây ra cho chính đồng bào của mình.
Trong cuộc chiến đấu vô vàn khó khăn, gian khổ và ác liệt đó, biết bao cán bộ, chiến sĩ Việt Nam đã hy sinh hoặc để lại một phần máu thịt của mình trên các chiến trường, là một minh chứng trường tồn cho sự hy sinh hết lòng với nước bạn.
Qua đó mới thấy rằng cái giá bỏ ra để chính nghĩa chiến thắng khó gì đo đếm được.
Thiết thực kỷ niệm 52 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia, chiều ngày 29 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức họp báo thông tin về Ngày hội giao lưu các nhà báo trẻ, thanh niên, sinh viên các tỉnh biên giới Việt Nam Campuchia năm 2019.
Theo đó, ngày hội sẽ được tổ chức trong 4 ngày, từ ngày 5 đến ngày 8 tháng 11 năm 2019 tại Tây Ninh và thành phố Hồ Chí Minh với nhiều hoạt động ý nghĩa như trồng cây hữu nghị.
Khánh thành công trình sân chơi, tham quan mô hình kinh tế tiêu biểu và tham dự chương trình tọa đàm vai trò của truyền thông, tăng cường tình hữu nghị giữa hai nước.
Cách đây hơn 52 năm, vào ngày 24 tháng 6 năm 1967, Việt Nam và Vương quốc Campuchia chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Sự kiện này góp phần quan trọng vào sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của mỗi quốc gia.
Đại biểu là nhà báo trẻ, thanh niên, sinh viên các tỉnh giáp ranh giữa hai nước sẽ tham gia ngày hội.
Ngày hội là cơ hội để phát huy vai trò xung kích của thanh niên hai nước, góp phần gìn giữ, củng cố và tăng cường hơn nữa mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Chiều qua, Hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam Cộng hòa Liên bang Đức đã tổ chức Diễn đàn Kinh tế Việt Đức.
Diễn đàn là cơ hội để các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam tiếp cận với thị trường cũng như với các đối tác chiến lược tại Đức.
Tại diễn đàn, các hoạt động xúc tiến thương mại đầu tư, chuyển giao công nghệ.
Đã được thực hiện trước sự chứng kiến của lãnh đạo Bộ Kinh tế, Lao động và Y tế Đức, doanh nghiệp hai bên đã có nhiều thỏa thuận cũng như ký kết nhiều hợp tác.
Trong đó tập trung chủ yếu với các doanh nghiệp bang Mecklenburg-Vorpommern.
Đây được coi là điểm nhấn cũng như triển vọng mới về hợp tác kinh tế giữa các doanh nghiệp nhỏ và vừa hai nước trong năm 2020.
Ngoài ra, tại diễn đàn, các chuyên gia của hai nước cũng đưa ra nhiều tham luận liên quan đến phát triển du lịch, du học dạy nghề.
Kinh nghiệm quản lý doanh nghiệp và bàn luận về những cơ hội hợp tác đầu tư trong thời gian tới.
Bộ Công Thương vừa đưa ra thông tin về tình hình nhập khẩu thịt gà trong thời gian qua và khẳng định mặc dù có ảnh hưởng.
Nhưng đây không phải là nguyên nhân chính tác động tiêu cực đến ngành chăn nuôi trong nước.
9 tháng vừa qua, cả nước nhập khẩu hơn 200.000 tấn thịt gà, chủ yếu từ thị trường Hoa Kỳ.
So sánh với năm 2018, lượng nhập khẩu thịt gà đã bắt đầu giảm dần từ tháng 6 đến nay.
Trong khi đó, nguồn cung thịt gia cầm trong nước lại tăng khá nhanh, dẫn đến giá thịt gà công nghiệp tại khu vực Đông Nam Bộ đã giảm 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân là do các hộ chăn nuôi đang ồ ạt bán tháo cắt lỗ.
Đặc biệt tại tỉnh Đồng Nai, khi có dịch tả lợn châu Phi, toàn khu vực đã chuyển sang chăn nuôi gà.
Tại các tỉnh phía Bắc, giá thịt gà nuôi công nghiệp ổn định hơn, nhiều nơi có mức giá tốt.
Vì vậy, Bộ Công Thương đánh giá việc nhập khẩu thịt gà có thể ảnh hưởng phần nào, nhưng không phải là nguyên nhân chính tác động tiêu cực đến ngành chăn nuôi trong nước.
Dự kiến từ nay đến cuối năm, giá thịt gà công nghiệp vẫn duy trì ở mức thấp, đặc biệt là tại khu vực Đông Nam Bộ, do nguồn cung vẫn dồi dào.
Do đó, Bộ khuyến cáo các hộ, các cơ sở chăn nuôi cân nhắc việc tăng đàn, tránh tự phát ồ ạt nhằm kiểm soát tình hình chăn nuôi, đáp ứng đúng quy hoạch.
Chiều qua, Ban Thường vụ Đoàn khối Doanh nghiệp Trung ương đã tổ chức Ngày hội Tuổi trẻ sáng tạo với nội dung chính là lễ trao giải thưởng Đổi mới sáng tạo phát triển doanh nghiệp lần thứ nhất.
Đây là một hoạt động thiết thực, phát huy những phẩm chất sáng tạo của đoàn viên thanh niên khối doanh nghiệp trung ương.
Giải thưởng đổi mới sáng tạo phát triển doanh nghiệp lần thứ nhất có gần 120 sản phẩm dự thi với sự tham gia của trên 250 tác giả và đồng tác giả thuộc các cơ sở đoàn trực thuộc đoàn khối.
Theo đánh giá của hội đồng, các sản phẩm tham gia giải thưởng lần này phong phú về nội dung, đa dạng về thể loại, phù hợp với yêu cầu của giải thưởng.
Điểm đặc biệt trong giải thưởng năm nay là các sản phẩm được kiểm nghiệm từ thực tế, tính ứng dụng cao, các sản phẩm được triển khai trong thực tiễn sản xuất và đã mang lại nhiều hiệu quả trong hoạt động chuyên môn của doanh nghiệp.
Tại buổi lễ, 10 sản phẩm sáng tạo tiêu biểu nhất đã được trao giải thưởng và 30 công trình, sản phẩm xuất sắc đã được tuyên dương.
Nhằm ghi nhận, phát huy tinh thần đổi mới, sáng tạo của cán bộ đoàn viên, thanh niên.
Hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo khởi nghiệp sáng tạo và chính sách thúc đẩy hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo thủ đô.
Tại hội thảo, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội cũng đã công bố đề án hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo và các chính sách thúc đẩy khởi nghiệp sáng tạo trên địa bàn thành phố Hà Nội giai đoạn
Đề án tập trung hỗ trợ tăng cường đẩy mạnh truyền thông khởi nghiệp sáng tạo và xây dựng văn hóa khởi nghiệp, hình thành cổng thông tin khởi nghiệp sáng tạo của thành phố.
Hỗ trợ kinh phí để xây dựng và tổ chức triển khai thực hiện các hoạt động truyền thông cho hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo.
Bên cạnh đó, đề án cũng tập trung phát triển nguồn nhân lực cho khởi nghiệp sáng tạo bằng cách hỗ trợ kinh phí đào tạo, phát triển cơ sở hạ tầng, kỹ thuật, mặt bằng cho hoạt động khởi nghiệp sáng tạo.
Thúc đẩy hoạt động khởi nghiệp sáng tạo, liên kết kết nối hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo như tổ chức Ngày hội khởi nghiệp TechFest, Ngày hội công nghệ TechSmart.
Đồng thời hỗ trợ ứng dụng chuyển giao công nghệ và sản xuất thử nghiệm, thương mại hóa sản phẩm, hỗ trợ tài chính và thúc đẩy hoạt động đầu tư cho khởi nghiệp sáng tạo.
Kiến tạo môi trường để thu hút đầu tư, khai thác tối đa các nguồn lực của xã hội, hình thành trung tâm đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp Hà Nội với vai trò kết nối, dẫn dắt hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo.
Chiều ngày 29 tháng 10 tại thành phố Hạ Long, Ban Thường vụ Đảng ủy Cảnh sát biển Việt Nam phối hợp với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh tổ chức lễ ký kết chương trình phối hợp thực hiện công tác dân vận Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Quảng Ninh là địa phương thứ 10 trong cả nước mà Ban Thường vụ Đảng ủy Cảnh sát biển triển khai ký kết chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Việc triển khai chương trình đã góp phần nâng cao nhận thức, hiểu biết của nhân dân.
Về chức năng nhiệm vụ của Cảnh sát biển Việt Nam trong quá trình thực thi nhiệm vụ trên biển, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, các doanh nghiệp, nhân dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh và các cơ quan đơn vị, cán bộ, chiến sĩ lực lượng cảnh sát biển cùng chung sức xây dựng, bảo vệ và phát triển kinh tế biển, tham gia xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh, nâng cao chất lượng cuộc sống, môi trường tự nhiên, môi trường sống cho người dân vùng ven biển, hải đảo, hỗ trợ ngư dân phát triển kinh tế biển.
Giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới, giúp ngư dân vươn khơi bám biển, góp phần giữ vững an ninh chủ quyền biển đảo của Tổ quốc. Để trang bị thêm kiến thức, nâng cao tay nghề và kỹ năng khi làm việc cho các thuyền viên trên tàu cá, Chi cục Thủy sản tỉnh Quảng Nam vừa có văn bản đề nghị khẩn trương đào tạo thuyền viên làm việc trên tàu cá. Đây cũng là nỗ lực chung để hướng tới được gỡ thẻ vàng đối với ngành thủy sản của Việt Nam.
Theo đó, các địa phương ven biển tổ chức tuyên truyền phổ biến hướng dẫn cho chủ tàu cá ngư dân thực hiện các quy định có liên quan về định biên thuyền viên trên tàu cá theo văn bản Chi cục đã ban hành, đồng thời khẩn trương phối hợp với các cơ sở đào tạo để tổ chức bồi dưỡng cấp văn bằng chứng chỉ chuyên môn đối với thuyền viên tàu cá, trong đó tập trung bồi dưỡng cấp chứng chỉ chức danh thợ máy tàu cá được quy định tại Thông tư 22 năm 2018 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đối với các địa phương không tổ chức được lớp đào tạo thuyền viên tàu cá do không đủ số lượng học viên tham gia, đề nghị lập danh sách học viên gửi về Chi cục Thủy sản tỉnh Quảng Nam để làm cơ sở phối hợp tổ chức đào tạo tập trung cùng với các địa phương khác trong tỉnh.
Chiều ngày 29 tháng 10, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức hội nghị tuyên dương người nộp thuế thực hiện tốt chính sách pháp luật thuế năm 2018.
Năm 2018, các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh đã nộp ngân sách nhà nước gần 3.347 tỷ đồng.
Giúp ngành thuế thu đạt 122,37% dự toán pháp lệnh, tăng 11,76% so với cùng kỳ.
Đạt kết quả trên là do các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân đã nỗ lực vượt qua khó khăn để phát triển sản xuất kinh doanh, tự giác kê khai nộp thuế đầy đủ, kịp thời vào ngân sách nhà nước.
Góp phần cùng ngành thuế hoàn thành dự toán thu của Bộ Tài chính và Hội đồng Nhân dân tỉnh giao.
Có tổng số 296 tổ chức hộ kinh doanh và cá nhân nộp thuế tốt được tuyên dương lần này, trong đó có 7 tổ chức cá nhân được tặng bằng khen của Bộ Tài chính, 26 tổ chức cá nhân nhận giấy khen của Tổng cục Thuế.
Thành phố Đà Nẵng vừa tổ chức tôn vinh 38 doanh nghiệp chăm lo tốt đời sống người lao động năm 2019.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm ghi nhận và khích lệ các doanh nghiệp tiếp tục chăm lo tốt hơn nữa đời sống, việc làm, phúc lợi cho đoàn viên công đoàn và người lao động.
Từ năm 2016 đến nay, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng đã tổ chức chương trình tôn vinh doanh nghiệp chăm lo tốt đời sống người lao động.
Nhằm ghi nhận và giới thiệu những doanh nghiệp có cách làm hay, có chế độ phúc lợi tốt để ngày càng lan tỏa những mô hình tốt trong cộng đồng doanh nghiệp.
Tính đến nay đã có hơn 150 doanh nghiệp được Ủy ban nhân dân thành phố tôn vinh khen thưởng.
Riêng năm 2019, 38 doanh nghiệp được tôn vinh chính là những doanh nghiệp tiêu biểu nhất được xét chọn từ 51 hồ sơ đề cử sau khi lấy ý kiến của 6 cơ quan quản lý nhà nước liên quan đến lao động.
Nét khác biệt năm nay là chỉ xét đối với những doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước, đơn vị sự nghiệp ngoài công lập có tổ chức công đoàn trực thuộc các cấp công đoàn thành phố.
Thưa quý vị, nếu như những năm trước đây, tình trạng vận chuyển pháo lậu ở khu vực biên giới.
Tỉnh Quảng Trị thường diễn ra vào thời điểm giáp Tết Nguyên đán. Thì năm nay, mặc dù mới vào thời điểm cuối tháng 10.
Các đối tượng buôn pháo lậu đã bắt đầu hoạt động mạnh nhằm tích chữ để tung ra thị trường trong dịp Tết.
Với thủ đoạn vận chuyển ngày càng tinh vi hơn, các đối tượng buôn lậu pháo đã gây không ít khó khăn cho các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đây là những chiếc xe máy được các đối tượng dùng để vận chuyển pháo trên tuyến đường 9 và trên sông Sepol vừa bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Xuân Hải ở xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang vận chuyển hơn 100 kg pháo.
Chỉ từ tháng 7 đến nay, lực lượng chức năng đã bắt 6 vụ, 5 đối tượng, khởi tố 4 đối tượng và thu giữ hơn 300 kg pháo.
Theo quy định mới của Bộ luật hình sự.
Thì việc vận chuyển pháo sẽ bị phạt từ 3 đến 5 năm tù và từ 300 triệu đồng đến 1 tỷ đồng.
Mặc dù án phạt rất nghiêm khắc, nhưng vì lợi nhuận cao nên tình trạng buôn lậu pháo trên biên giới tỉnh Quảng Trị vẫn diễn ra phức tạp từ nhiều tháng nay.
Biên giới thăm thân, vận chuyển nhỏ lẻ bằng xe máy, lợi dụng phụ nữ, trẻ em để vận chuyển pháo lậu trên biên giới. Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã cắt cử cái lực lượng tuần tra kiểm soát biên giới 24 trên 24 giờ, mật phục các cái đường mòn hai bên cánh gà cửa khẩu, phối hợp với lực lượng bạn Lào và quần chúng nhân dân tin cậy để tích cực đấu tranh tố giác với cái loài đối tượng vận chuyển pháo từ bên kia biên giới vào trong nội địa.
Từ nay cho đến Tết Nguyên đán, tình trạng mua bán vận chuyển pháo lậu sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Thực trạng trên đòi hỏi sự phối hợp, đấu tranh quyết liệt của các lực lượng chức năng để đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến biên giới, nhất là ngăn chặn tình trạng buôn lậu pháo nổ đang diễn ra phức tạp như hiện nay.
Vừa qua, đoàn kiểm tra công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra đột xuất công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Sky Garden, địa chỉ sân thượng tòa nhà Liên đoàn Lao động quận 11, số 622 Lạc Long Quân, phường 5, quận 11.
Tại đây, đoàn kiểm tra phát hiện có hơn 600 kg thực phẩm bao gồm nguyên liệu, gia vị dùng cho chế biến món ăn, không có nhãn mác và không có hạn sử dụng.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản đối với công ty Sky Garden với các hành vi như không giấy đăng ký kinh doanh, vi phạm một số quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm như không trang bị thùng rác tại khu vực chế biến đúng quy định, bảo quản thực phẩm sống và thực phẩm chín chung một tủ đông, khu vực bếp không đảm bảo điều kiện vệ sinh, vân vân.
Đại diện đoàn kiểm tra cho biết.
Khu vực sân thượng tòa nhà Liên đoàn Lao động quận 11 được công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Sky Garden thuê làm quán cà phê, phục vụ nước giải khát, điểm tâm cho cán bộ công nhân viên lao động.
Tuy nhiên, thực tế nơi đây chủ yếu được sử dụng làm khu vực chế biến thực phẩm, phục vụ cho nhà hàng Sky Garden BBQ and Craft Beer, chuyên kinh doanh thực phẩm, ăn uống.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành lấy mẫu thực phẩm giám định và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Hôm qua, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã triển khai mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Festival Đà Lạt lần thứ 8 năm 2019 gắn với đảm bảo an ninh trật tự lễ Noel 2019 và Tết Dương lịch năm 2020 trên địa bàn.
Theo đó, đợt ra quân này, Công an thành phố Đà Lạt phân công bố trí lực lượng theo dõi, nắm bắt các đối tượng có biểu hiện nghi vấn, phối hợp chặt chẽ với công an các huyện để giám sát sự di chuyển của các đối tượng.
Hình sự có thể sẽ lợi dụng dịp này kéo lên Đà Lạt thực hiện các hành vi phạm tội.
Đội cảnh sát giao thông kết hợp với công an các phường triển khai tuần tra kiểm soát giao thông, lấn chiếm lòng đường vỉa hè buôn bán hàng rong gây mất mỹ quan đô thị.
Đặc biệt trong thời gian diễn ra Festival Hoa, Công an thành phố Đà Lạt ngoài huy động 100% quân số, đơn vị còn phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Lâm Đồng, các phòng nghiệp vụ, công an các phường, đội thanh niên xung kích nhằm bảo đảm giao thông thông suốt trong những ngày cao điểm diễn ra lễ hội.
Theo quy định, những xe hết niên hạn sử dụng sẽ không được phép lưu hành, đồng thời chủ phương tiện phải nộp lại giấy chứng nhận đăng ký và kiểm định cho cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, thực trạng xe hết niên hạn nhưng vẫn được người dân sử dụng còn phổ biến.
Đây là một trong hai chiếc xe tải hiệu Zil 131, một mẫu xe tải quân sự do Nga sản xuất của anh Nguyễn Thanh Nam, với vẻ bề ngoài còn khá chắc chắn, có thể chuyên chở từ 3 đến 5 tấn hàng và có thể vượt qua các tuyến đường đèo dốc được coi là khó nhất của vùng Tây Bắc.
Tuy nhiên, chiếc xe này đã hết niên hạn sử dụng theo quy định đã từ nhiều năm nay.
Nhiều khi đường xá.
Của bà con, nương đồi cao dốc, khó đi, mà không sử dụng xe này cũng chẳng biết sử dụng xe nào cả.
Biết là ngành chức năng cấm rồi nhưng mà vẫn phải đi, tại vì vẫn phải phục vụ bà con.
Không phục bà con thì nông sản thì ai sẽ người dân sẽ để đâu.
Theo thống kê, hiện nay trên địa bàn huyện Mộc Châu có hơn 100 chiếc xe ô tô đã hết niên hạn sử dụng nhưng vẫn được người dân dùng để chuyên chở nông sản.
Dòng xe chủ yếu là.
Gas 66 và Zil 131 do Nga sản xuất.
Cái đường đi, thế nên mùa mưa mùa ấy nó rất là lầy.
Thì chúng tôi không dùng đến cái xe này mà chở ngô đi thì chở từng chuyến xe máy thì không chuyển nổi hết.
Bà con toàn sử dụng những cái xe Jin 31 và xe gát 66 để vận chuyển về đến tận nhà hoặc là mang xuống đường quốc lộ.
6. Thì trước tình hình đấy thì là.
Không an toàn trong vấn đề là vận chuyển hàng nông sản.
Không an toàn cho kể cả người lái và bà con nhân dân tham gia giao thông.
Thời gian qua, huyện Mộc Châu đã thực hiện kiểm tra rà soát thống kê các phương tiện hết niên hạn sử dụng, quá hạn kiểm định.
Đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định.
Tuy nhiên, việc người dân lưu hành các loại xe hết niên hạn sử dụng vẫn chưa giảm.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật để giảm thiểu cái tai nạn giao thông xảy ra.
Đối với chúng tôi thì cũng đề xuất là các cấp các ngành, đặc biệt là Ủy ban tỉnh xem xét có cái chế độ chính sách gọi là vay vốn cho hỗ trợ cho bà con.
Để bà con có những cái nguồn vốn nhất định để thay đổi cái phương tiện này cho nó phù hợp.
Để ngăn chặn nguy cơ gây ra tai nạn giao thông từ các loại ô tô hết niên hạn sử dụng.
Xe sử dụng đang có xu hướng dồn về các vùng miền núi, vùng sâu, vùng xa hoạt động.
Các địa phương cần chỉ đạo lực lượng chức năng đẩy mạnh công tác tuyên truyền các quy định của pháp luật về xe hết niên hạn sử dụng.
Có như vậy mới bảo đảm an toàn cho chủ phương tiện và người tham gia giao thông.
Hạ viện Anh vẫn chia rẽ về Brexit.
Mỹ duy trì lính bảo vệ các mỏ dầu ở Syri.
Thưa quý vị, trong bối cảnh Thủ tướng Anh Boris Johnson đang tìm cách phá vỡ bế tắc chính trị liên quan tới tiến trình Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Hôm qua, Hạ viện Anh một lần nữa bác bỏ đề xuất tổng tuyển cử trước thời hạn.
Động thái này diễn ra chỉ vài giờ sau khi EU đồng ý gia hạn Brexit thêm 3 tháng, đến ngày 31 tháng 1 năm 2020.
Dù đã có 299 nghị sĩ Anh bỏ phiếu ủng hộ đề xuất bầu cử sớm vào ngày 12 tháng 12.
So với chỉ 70 nghị sĩ phản đối.
Song kết quả này là không đủ 2/3 đa số để đề xuất của Thủ tướng Johnson được thông qua.
Đây là lần thứ ba ông Johnson thất bại khi tìm cách thúc đẩy tổng tuyển cử để phá vỡ thế bế tắc Brexit.
Hạ viện không thể tiếp tục bắt giữ đất nước làm con tin thêm nữa.
Chúng ta sẽ không cho phép tình trạng tê liệt này tiếp tục kéo dài.
Và bằng cách này hay cách khác, chúng ta phải tiến tới một cuộc bầu cử.
Ngay sau thất bại này, Thủ tướng Johnson đã đưa ra đề xuất thứ.
Hai về tổng tuyển cử vào ngày 12 tháng 12 để bỏ phiếu.
Và dự thảo ngắn này sẽ chỉ cần đa số phiếu tối thiểu để được thông qua.
Tuy nhiên, Thủ tướng Johnson sẽ cần sự ủng hộ của các đảng đối lập như Đảng Dân tộc Scotland và Đảng Dân Chủ Tự do.
Trong bối cảnh làn sóng biểu tình gây bất ổn xã hội trong suốt tuần qua tại Chile.
Tổng thống nước này vừa thay đổi 8 bộ trưởng, tương đương với 1 phần 3 nhân sự nội các nhằm đáp ứng với tình hình mới. Đáng chú.
Ý nhất trong lần thay đổi nội các này là việc Bộ trưởng Nội vụ Andre Chadwick.
Người đã trở thành mục tiêu chỉ trích của dư luận sau các vụ trấn áp người biểu tình.
Được thay bằng ông Gonzalo Blumen, từng phụ trách vấn đề quan hệ giữa cơ quan hành pháp với Quốc hội.
Tổng thống Sebastian Pinera khẳng định Chile đã thay đổi và chính phủ cần phải làm nhiều hơn nữa.
Để đương đầu với những thách thức mới trong thời đại mới.
Tuy nhiên, chỉ vài giờ sau tuyên bố cải tổ nội các.
Người biểu tình tiếp tục đổ xuống đường và đụng độ với lực lượng an ninh.
Trong khi công nhân tại mỏ đồng lớn nhất thế giới của Chile cũng đã tổ chức đình công để ủng hộ người biểu tình.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper tuyên bố nước này sẽ ngăn cản các lực lượng bên ngoài.
Tiếp cận những mỏ dầu mà Washington đang bảo vệ ở đông bắc Syri.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh Tổng thống Donald Trump gần đây.
Bắt đầu thu hẹp quy mô rút quân khỏi Syri sau khi vấp phải nhiều chỉ trích.
Kể cả từ những thành viên chủ chốt thuộc Đảng Cộng Hòa.
Trong khi công nhân tại mỏ đồng lớn nhất thế giới của Chile cũng đã tổ chức đình công để ủng hộ người biểu tình.
Trong cuộc họp báo tại Lầu Năm Góc, Bộ trưởng Esper khẳng định Washington sẽ vẫn duy trì binh lính đồn trú.
Tại vùng chiến lược Đông Bắc Syri để ngăn chặn tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Hay bất kỳ lực lượng nào khác tiếp cận những nguồn tài nguyên quan trọng thuộc khu vực trên.
Mỹ muốn bảo đảm rằng các lực lượng dân chủ Syri vẫn tiếp cận được với tài nguyên.
Để có đủ nguồn lực tài chính phục vụ cho việc tự vệ vũ trang.
Tiếp tục giam giữ các tù nhân IS và hỗ trợ Mỹ ngăn IS trỗi dậy.
Sau khi vấp phải những chỉ trích nặng nề về quyết định rút toàn bộ quân Mỹ khỏi Syri.
Tổng thống Donald Trump đã có những thay đổi trong kế hoạch của mình.
Khi quyết định duy trì một lượng nhỏ binh lính Mỹ ở các khu vực có mỏ dầu tại Syri.